Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công điện gửi các bộ, Bộ Giao thông Vận tải, Tài chính, Công an, Thông tin và Truyền thông.
Ubnd tp Hà Nội và tp Hcm triển khai một số biện pháp trong công tác giao thông.
Nội dung công điện quy định rõ về hình thức nộp phạt của người vi phạm giao thông.
Hiện tại người nộp phạt phải ký biên bản nộp phạt, sau đó cầm giấy tờ ra kho bạc nộp tiền phạt.
Thủ tục này đã gây khó khăn cho người dân và khiến cảnh sát giao thông khó xử lý hơn khi xảy ra vi phạm giao thông.
Trong thời gian tới, Bộ Tài chính kết hợp với Bộ Công an và Ngân hàng Nhà nước sẽ ban hành thủ tục nộp phạt hành chính qua ngân hàng.
Nhằm đơn giản hóa thủ tục nộp phạt của người vi phạm giao thông.